Máy bay không người lái MQ-9 Reaper của Mỹ có thể gặp nhiều khó khăn trong công tác thu hồi sau khi bị rơi xuống Biển Đen.
Đây là tuyên bố của Nhà Trắng sau khi quân đội Mỹ cho biết nơi máy bay không người lái lao xuống là khu vực biển sâu tới trên 1.500 mét.
Về tình trạng máy bay MQ-9 và cách khắc phục, phía Mỹ đang nỗ lực bảo vệ dữ liệu cũng như giữ gìn các giá trị thông tin tình báo mà máy bay MQ-9 sở hữu. Thank you very much, everyone, for But there is a pattern of behavior recently where there is a little bit more aggressive action.
Tuy nhiên, Washington cho rằng xác máy bay có thu hồi được cũng sẽ không đem lại nhiều giá trị tình báo.
Trong khi đó, Moscow cho rằng Nga có năng lực về công nghệ để thu hồi các mảnh vỡ của máy bay không người lái MQ-9 Reaper từ đáy biển.
Vị trí xảy ra sự cố được cho là nằm trong vùng biển quốc tế, ngoài khơi bờ biển phía tây bán đảo Crimea, nơi Nga đã thiết lập các căn cứ hải quân và sân bay.
Vụ việc ở Biển Đen hôm 14 tháng 3 là vụ va chạm đầu tiên được ghi nhận giữa máy bay Mỹ với máy bay Nga, Liên Xô.
Kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.